Vâng thưa quý vị, theo dự báo thì mưa rông vẫn là thời tiết chủ đạo diễn ra trên khắp các vùng miền.
Và sẽ còn kéo dài cho đến cuối tuần rồi mới giảm.
Ở tại miền Bắc là đáng lo ngại nhất vì đã có mưa trong vài ngày nay rồi.
Và điều này thì sẽ khiến cho nền đất đá có hiện tượng bở rời.
Và trong những ngày tới thì các nơi như là ở Sơn La, Hòa Bình, Lạng Sơn, Bắc Cạn, Quảng Ninh.
Có nhiều điểm mưa to, thậm chí là mưa rất to, mực nước trên 100 mm.
Những nơi vùng núi thì cần phải hết sức cảnh giác bởi vì lũ quét sạt lở đất rất dễ có thể xảy ra bất ngờ.
Vâng, và còn tại miền Trung cũng đã chuyển sang mưa rông sau một tháng nắng nóng.
Và dự báo là từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, từ Khánh Hòa đến Bình Thuận sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm.
Mưa xuống giúp cho giải hạn và làm mát cây trồng.
Nhưng quý vị cũng cần cảnh giác rông xét, gió giật mạnh nguy hiểm.
Vâng, và không chỉ trên đất liền mà thời tiết trên biển cũng đang chuyển xấu.
Quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều phải cảnh báo mưa rông.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng sẽ có ở phần sau của chương trình.